Sáu bánh heroin có trọng lượng gần 2,2 kg là tang vật mà Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu.
Phối hợp với công an huyện Mường Tè và các lực lượng chức năng vừa thu giữ được sau khi phá thành công chuyên án.
Bắt quả tang Mùa A Dia, chú huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Vào trưa ngày 13 tháng 3 tại tỉnh lộ 127 thuộc địa phận huyện Mường Tè, tổ công tác phát hiện một đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Vận chuyển trái phép chất ma túy. Qua kiểm tra phát hiện bắt quả tang Mùa A Dia vận chuyển bao tải chứa 6 bánh heroin.
Mùa A Dia khai nhận đã được một người đàn ông mang quốc tịch Lào thuê vận chuyển với giá là 50 triệu đồng.
Sau khi nhận hàng, Dia đã cho số ma túy trên vào ba lô rồi lấy xe máy đến địa điểm hẹn trước để thực hiện giao dịch.
Thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Tiến hành xét nghiệm nhanh, đối tượng Dia dương tính với covid mười chín.
Sử dụng súng cao su bắn đạn bi và các viên.
Nhỏ bắn làm hư hỏng 4 chiếc xe ô tô đỗ trước cửa nhà.
Lê Tuấn Phong vừa bị công an huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên tạm giữ về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Phong khai nhận do một số người dân thường hay đỗ xe tại khu vực trước cửa nhà Phong.
Làm ảnh hưởng đến vị trí đỗ xe của gia đình nên đối tượng đã sử dụng súng cao su và các viên sỏi nhỏ bắn.
Làm vỡ kính và bong chóc sơn của bốn chiếc xe ô tô của người dân.
đã hư hỏng các chiếc xe ô tô
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu vừa bị công an huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An triệt phá, bắt 17 đối tượng có liên quan.
Tại một ngôi nhà tại xã Bắc Hòa, huyện Tân Thạnh, lực lượng công an đã bắt quả tang 17 đối tượng thực hiện hành vi đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ hơn 12 triệu đồng trên chiếu bạc, 14 xe mô tô các loại.
Khám xét trên người các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 18 điện thoại di động và số tiền hơn 50 triệu đồng.
Qua đấu tranh ban đầu, cơ quan công an cũng xác định được người đứng ra tổ chức tụ điểm đánh bạc trên.
Thưa quý vị, tiếp tục chương trình phiên họp thứ 9.
Trong ngày làm việc hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến vào báo cáo công tác dân nguyện tháng 2 năm 2022 của Quốc hội.
Xem xét báo cáo kết quả bước đầu của đoàn giám sát chuyên đề việc thực hiện pháp luật về tiếp công dân và giải quyết khiếu nại tố cáo.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2016 đến ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Và quyết định việc lựa chọn đơn vị địa phương để tiến hành giám sát thực tế.
Báo cáo tại phiên họp, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Thời gian qua, Bộ Công an đã phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng khẩn trương thực hiện các hoạt động điều tra, xác minh các vụ án.
Sớm kết luận điều tra truy tố các hành vi vi phạm liên quan đến vụ việc nhận hối lộ tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Nắm tình hình, đề xuất các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm sử dụng mạng xã hội để giao bán bằng giả, giấy tờ giả.
Liên quan đến 39 kiến nghị của cử tri gửi đến Bộ Công an sau kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cho biết, Bộ Công an xác định đây đều là những vấn đề nóng.
Bộ đã tập trung chỉ đạo công an các đơn vị địa phương xử lý kịp thời những kiến nghị, phản ánh của cử tri.
Chúng tôi chủ động dự báo sớm và phát hiện những nguyên nhân điều kiện phát sinh tội phạm và những cái biện pháp phòng ngừa.
Việc thứ ba là chúng tôi tập trung về tăng cường đấu tranh trấn áp với các loại tội phạm.
Đặc biệt nhất là những cái loại tội phạm mà vũ khí nóng rồi tín dụng đen.
Và việc thứ tư là chúng tôi tăng cường triệt xóa các đường dây mua bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Việc thứ năm là chúng tôi tập trung về.
Nâng cao hiệu quả về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật về bảo vệ môi trường.
Chủ động nắm chắc tình hình và đề xuất các biện pháp để đảm bảo an ninh trật tự có liên quan đến môi trường.
Ý thứ sáu là chúng tôi tập trung thực hiện các giải pháp để thanh loại và bắt các loại đối tượng truy nã, truy tìm.
Và ý thứ bảy là chúng tôi tập trung nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Trước đó, trình bày báo cáo về công tác dân nguyện tháng 2 của Quốc hội.
Trưởng ban dân nguyện Dương Thanh Bình cho biết cử tri và nhân dân kiến nghị về tình trạng giá xăng dầu tăng.
Kéo theo giá của nhiều loại hàng hóa, dịch vụ, chi phí khác tăng, khiến đời sống sản xuất người dân gặp khó khăn hơn.
Tình trạng loạn giá kit xét nghiệm nhanh COVID-19, việc mua thuốc Monupiravir điều trị COVID-19 cho người điều trị tại nhà.
Việc khai báo cấp giấy chứng nhận khỏi bệnh gặp nhiều khó khăn.
Trong phiên họp buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét báo cáo kết quả bước đầu.
Của đoàn giám sát chuyên đề việc thực hiện pháp luật về tiếp công dân và giải quyết khiếu nại tố cáo.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2016 đến ngày 1 tháng 7 năm 2021 và quyết định việc lựa chọn đơn vị địa phương để tiến hành giám sát thực tế.
Báo cáo kết quả giám sát bước đầu cho thấy tình trạng khiếu kiện vượt cấp, gửi đơn không đúng cơ quan có thẩm quyền.
Còn diễn ra khá phổ biến, nhất là cấp trung ương.
Nguyên nhân chủ yếu làm phát sinh khiếu nại tố cáo là văn bản pháp luật và công tác quản lý.
Chưa theo kịp thực tiễn phát triển kinh tế xã hội, nhất là trong lĩnh vực đất đai, môi trường, đầu tư xây dựng.
Công tác quản lý nhà nước trên một số lĩnh vực còn nhiều hạn chế, yếu kém.
Nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật của một bộ phận người khiếu nại còn hạn chế nên khiếu nại tố cáo không đúng.
Trong thời gian tới, đoàn giám sát dự kiến thành lập hai đoàn giám sát tại 5 tỉnh thành phố.
Gồm Hà Nội, Lào Cai, Thành phố Hồ Chí Minh, Khánh Hòa, Kiên Giang là các địa phương có công dân khiếu nại đông người phức tạp, có nhiều vụ việc khiếu nại tố cáo.
Còn trong chiều ngày hôm nay, Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học, luận cứ khoa học và thực tiễn của việc xây dựng dự án luật trật tự an toàn giao thông.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội thảo.
Cùng dự hội thảo có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an. Hội thảo có sự tham dự của trên.
Xây dựng đơn vị cơ động đặc nhiệm mạnh, đáp ứng các yêu cầu trong tình hình mới. Ngày 15 tháng 3 năm 2012, Bộ Công an đã ban hành quyết định thành lập Trung đoàn.
Đặc nhiệm cơ động, sau này là Trung đoàn đặc nhiệm thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Quán triệt phương châm an ninh chủ động, trung đoàn đã chủ động phối hợp với các đơn vị xây dựng.
Các phương án kế hoạch, luyện tập thành thục nhằm sẵn sàng cơ động chiến đấu, ngăn chặn trấn áp.
Kịp thời các hoạt động bạo loạn, khủng bố, ám sát tại khu vực, đối tượng và mục tiêu bảo vệ.
Được lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Bộ Công an biểu dương.
Chú trọng công tác đào tạo, huấn luyện nghiệp vụ cảnh vệ, kỹ năng trình độ tác chiến.
Sử dụng thành thạo các loại vũ khí công cụ hỗ trợ hiện đại, đặc trùng cho cán bộ chiến sĩ.
Qua 10 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, với quyết tâm đổi mới và nâng cao chất lượng công tác nghiệp vụ.
Trung đoàn đặc nhiệm phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Xây dựng trung đoàn đặc nhiệm mạnh là quả đấm thép của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ và Bộ Công an.
Góp phần xây dựng lực lượng cảnh vệ công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra kết luận điều tra bổ sung lần 2.
Đề nghị truy tố cựu bí thư tỉnh ủy Bình Dương Trần Văn Nam và 27 bị can khác.
Có liên quan đến những sai phạm về chuyển nhượng đất.
Tại Tổng công ty sản xuất xuất nhập khẩu Bình Dương, trách nhiệm hữu hạn một thành viên, gọi tắt là công ty 3 tháng 2.
Trong vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an còn đề nghị truy tố nhiều cựu lãnh đạo cán bộ tỉnh Bình Dương.
Gồm Phạm Văn Cảnh, cựu Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, cựu Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Trần Thanh Liêm, cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương, Nguyễn Thanh Trúc, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương.
Trần Xuân Lâm, Chánh thanh tra tỉnh Bình Dương, Võ Văn Lượng, Chánh văn phòng Ubnd tỉnh Bình Dương.
Từ kết quả điều tra bổ sung sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao trả hồ sơ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã đề nghị truy tố thêm 7 bị can, trước đó có 21 bị can.
Ngoài tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cơ quan điều tra cũng đề nghị truy tố thêm tội tham ô tài sản.
Trong đó bị can Trần Văn Nam, Trần Thanh Liêm cùng với 22 bị can khác bị đề nghị truy tố về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Nguyễn Văn Minh, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Tổng Công ty 3 tháng 2.
Bị đề nghị truy tố về hai tội danh tham ô tài sản và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang vừa tiếp nhận hai đối tượng có liên quan đến vụ nổ súng làm chết người.
Tại khu vực cầu quay thuộc phường 2 thành phố Mỹ Tho, gồm Nguyễn Ngọc Ti và Nguyễn Thành Mạnh cùng trú tại phường 6 thành phố Mỹ Tho.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận vào lúc 21 h 30 phút ngày hôm qua.
Khi đang di chuyển trên đường Đinh Bộ Lĩnh thì đã phát sinh mâu thuẫn với một nhóm thiếu niên cùng đang di chuyển trên đường.
Ti và Mạnh đã đuổi theo dùng súng bắn vào nhóm thiếu niên khiến Huỳnh Bảo Sang trú tại thành phố Mỹ Tho tử vong.
Sau khi biết được có người tử vong, Ti và Mạnh đã ra đầu thú và giao nộp cho lực lượng công an một súng bắn đạn cao su, một viên đạn và bốn vỏ đạn.
Mạnh khai súng do Mạnh đặt mua qua mạng từ 15 ngày trước đó.
Và hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý nghiêm các đối tượng.